Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Chuyển đổi số phát sóng vào tối thứ Bảy 19 giờ 45 phút hàng tuần trên sóng An ninh TV.
Nhân dịp đầu năm mới, thay mặt những người làm chương trình, chúng tôi xin gửi lời chúc mừng năm mới an khang, thịnh vượng tới quý vị khán giả.
Quý vị thì vừa theo dõi một số hình ảnh về phong tục, thói quen lì xì đầu năm mới của người Việt.
Tuy nhiên năm nay, do dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, để có thể về nhà thăm hỏi chúc mừng năm mới cũng như lì xì ông bà, bố mẹ và người thân đã trở nên khó khăn hơn.
Tuy nhiên, sẽ có một giải pháp giúp quý vị có thể ở bất kỳ đâu cũng có thể gửi lời chúc mừng năm mới cũng như lì xì đến cho người thân.
Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ theo dõi giải pháp đó là gì ạ?
Con chào bố. Cả nhà mình đang làm gì đấy ạ?
Chào con, bố đang xem.
Năm nay nhà mình đã chuẩn bị những gì để có thể đón Tết rồi ấy?
Năm nay thì dịch dã thì cũng khó khăn, cho nên là đón Tết thì cũng giản dị thôi.
Nói chung nhưng mà cũng cơ bản đủ các cái hương vị của ngày Tết cổ truyền của Việt Nam.
Năm nay thì có lẽ là do dịch bệnh thì cái việc hạn chế đi lại thì chắc là con sẽ không về nhà để đón Tết cùng mọi người được.
Sẽ phải ở lại để làm việc cũng như là đón Tết.
Tại Hà Nội.
Vắng con thì cũng buồn.
Nhưng mà thôi, vì công tác phòng chống dịch thì các con phải ở lại thì các con cứ yên tâm thôi.
Cố gắng là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thế rồi cùng với lại Đảng, Nhà nước để mà làm tốt công tác phòng chống dịch.
Con cũng muốn là gửi một lời chúc sức khỏe, chúc năm mới đến cả gia đình nhà mình.
Một năm mới tràn đầy sức khỏe và hạnh phúc.
Con thì.
Không về đến nhà được để có thể trao tặng bố mẹ những phong bao lì xì, vừa là cảm ơn bố mẹ trong một năm vừa qua, cũng vừa là gửi lời chúc may mắn trong một năm mới.
Thì con sẽ có một cái phương thức đó là gửi lì xì qua các ứng dụng của các ngân hàng hoặc là các cái phương tiện thanh toán trực tuyến. Chào bố ạ. Rồi, bố chào con. Vâng. Chỉ cần.
Một chiếc điện thoại thông minh thêm một vài thao tác.
Và ngay lập tức thì tôi đã có thể lì xì một khoản chúc mừng năm mới gửi đến cho bố.

của người nhận. Bên cạnh đó thì nếu lì xì truyền thống là có những cái phong bao cũng thiết kế rất đẹp, thì trên lì xì online chúng tôi cũng thiết kế những cái thiệp để mọi người mà khi tạo lì xì có thể lựa chọn được mẫu thiệp, những cái lời chúc có thể là có sẵn hoặc là lời chúc của mình. Và bên cạnh đó cũng khá là đặc biệt là mọi người có thể là gửi thêm những cái lời chúc của chính mình vào những cái tấm thiệp lì xì đấy và kèm theo cái món lì xì để gửi đến tất cả bạn bè của mình trên cả nước.
Với tư cách là một người dùng thì tôi rất tò mò là.
Làm thế nào để tôi có thể nhanh chóng tạo một phong bao lì xì để có thể gửi lời chúc năm mới cũng như là có gửi một phần quà lì xì cho người thân yêu của mình?
Việc đầu tiên là người dùng hãy cài đặt ứng dụng Viettel Money bằng cách thông qua Apple Store hoặc là CH Play tùy vào dòng điện thoại của mình để cài ứng dụng.
Sau đó là vào ứng dụng, nếu mà người dùng chưa có tài khoản thì có thể là chỉ sau 2 đến 3 bước là đã có thể kích hoạt ngay được tài khoản của mình rồi.
Sau đó là liên kết nguồn tiền để có thể nạp tiền vào.
Người dùng vào cái ứng dụng ở trên cái Viettel Money gọi là Tết 2022, thì vào đó thì chọn chức năng lì xì và bắt đầu là tạo ra những cái lì xì của mình bằng một trong hai phương thức.
Thứ nhất là lì xì QR như tôi vừa trình bày. Cái thứ hai là lì xì truyền thống, tức là tự mình tạo một cái thiệp kèm lì xì, kèm lời chúc.
Thưa ông là có một cái tính năng ở trong cái dịch vụ lì xì của Viettel Money, đó chính là quét QR, tức là lì xì một chạm.
Vậy thì đây là tôi cảm giác đó là chính là một cái sự khác biệt so với các cái dịch vụ của ngân hàng hay là của các cái đơn vị thanh toán trực tuyến khác.
Vậy có điều phát hiện này của tôi thì có phải như vậy không ạ?
Này cũng không có gì mới trong thế giới công nghệ cả.
Thì mọi người, tôi nghĩ là người dùng các cái ví điện tử hoặc thậm chí là mobile banking, ngân hàng điện tử cũng đã khá quen với chuyện là đi thanh toán ở một số điểm trong thanh toán thì có QR, quẹt QR để thanh toán hoặc chuyển tiền rồi.
Nhưng chúng tôi làm cho nó.
Thú vị hơn bằng cách đưa vào Tết và thông qua cái tính năng lì xì.
Bạn tưởng tượng khi mà gặp mặt đầu năm đi chẳng hạn, mà sếp muốn lì xì cho nhân viên, thay vì phải chuẩn bị những phong bao lì xì rất là mất thời gian rồi rút ra đưa.
Thì bây giờ rút điện thoại ra tạo cái lì xì của mình, và khi đấy là mọi người chỉ cần quét cái lì xì đấy là đã có thể là nhận được lì xì của sếp rồi.
Và có thêm một cái điểm thú vị nữa, vì là công nghệ cho nên là chúng ta, cái người tạo lì xì có thể chủ động được về câu chuyện tặng lì xì như thế nào.
Hoặc là tặng một cái lì xì là có số tiền là cố định, hoặc là tạo ra một cái lì xì ngẫu nhiên.
Thì khi đấy tôi nghĩ là những cái người nhận gì lì xì sẽ rất là vui, vì có thể là mỗi người nhận được cái lì xì có mệnh giá khác nhau mà không ai biết là như thế nào cả.
Thì đấy là cái mà chúng tôi đưa thêm vào.
Trên điện thoại của tôi thì đã có một ứng dụng của Viettel Money.
Ngay lúc này thì trong cái dịp mà Tết như thế này thì tôi cũng rất muốn là tôi với ông cũng.
Sẽ thực hiện một cái thao tác để chúng ta có thể lì xì được, để gửi nhau một lời chúc và một cái gì đó may mắn khi chúng ta sử dụng ứng dụng mà có thể nói là công nghệ 4.0 như thế này ạ.
Xin cảm ơn ông Trương.
Quang Việt. Ngay lập tức thì với một thao tác một chạm thì tôi đã nhận được món quà lì xì của ông.
Xin thay mặt những người làm chương trình chúc ông một năm mới sức khỏe, bình an.
Và chúng tôi cũng muốn gửi lời chúc tới quý vị khán giả xem chương trình chuyển đổi số của truyền hình công an.
Với món quà lì xì này thì sẽ có một năm mới an khang thịnh vượng và sẽ có một lựa chọn lì xì may mắn một chạm trong năm mới này. Đây là một cái tính năng rất là hữu ích.
Cần thiết, đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện tại thì chúng.

Người thân ở phía xa. Chúc quý vị khán giả năm mới có thể nhận được thật là nhiều lì xì online nhé. Nhân dịp năm mới, mình xin gửi lời chúc sức khỏe tới tất cả mọi người và hy vọng mọi người nhận được thật nhiều lì xì.
xin cảm ơn ông trương